Thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Duy Phú, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Lúc 5 giờ 30 phút ngày 10 tháng 10, một cống xả trên thân đập Cát Bầu ở thôn Mỹ Sơn đã bị vỡ khiến 20 hộ dân bị ngập sâu.
Hiện Ủy ban nhân dân xã Duy Phú đang tiến hành thống kê thiệt hại và di rời người dân ra khỏi vùng bị ngập sâu.
Được biết, đập Cát Bầu có dung tích khoảng 800.000 mét khối nước được người dân địa phương xây dựng.
Phục vụ nước tưới cho khoảng 5 hectare hoa màu của người dân thôn Mỹ Sơn, xã Duy Phú.